Xứ người, những công dân sang Trung Quốc lao động trái phép, làm thuê là đã vi phạm quy định của pháp luật về xuất nhập cảnh, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì vậy, chính quyền các địa phương cần tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân về việc chấp hành nghiêm các quy định xuất nhập cảnh, không tự ý sang Trung Quốc lao động làm thuê trái phép.